Các vụ trộm cắp tài sản liên tục xảy ra trên nhiều địa bàn.
Các đối tượng đã lợi dụng sự chủ quan, sơ hở của người dân trong việc quản lý tài sản.
Nên đã thực hiện các hành vi phạm tội.
Trước tình hình đó, lực lượng công an đã chủ động tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Tại tỉnh An Giang đã thành thói quen, trở về nhà sau các chuyến đi buôn.
Chị Trần Thị Thanh Thùy thường để hết tiền, tài sản dưới xà lan rồi lên nhà.
Nhưng không ngờ một đêm, trộm đã đột nhập vào xà lan lấy sạch số tiền của vợ chồng chị.
Mấy lần trước em có đậu bỏ thí xà lan cũng không sao.
Lần này sao mà chủ quan mình cũng y như mấy lần trước vậy đó.
Rồi hai chồng mới bỏ tàu lên nhà ngủ.
Rồi mới sáng hôm sau mới xuống phát hiện là bị trộm lấy hết.
Sau khi mất tài sản gì đó, em cũng có đi xuống thị xã Tân Châu mình trình báo với mấy anh công an.
Cũng nhờ mấy anh công an lên khám hiện trường và ngày sau bắt được đối tượng. Cái đối tượng là.
Sử dụng phương tiện xuồng máy ngụy trang giả dạng là ngư dân đi chài lưới, mục đích đó là chạy quanh các cái khu vực địa bàn mà các cái có nhiều cái phương tiện thủy đang neo đậu và các cái khu vực là nhà máy, bến bãi và các cái nơi là lồng bè nuôi cá.
Cái đối tượng là tiếp cận để là coi như là quan sát là tài sản để mà thực hiện cái hành vi là trộm cắp.
Đóng giả là người đánh bắt cá trong đêm tối.
A Mách, sinh năm 1984, cư trú tại khóm Hà Bao 2, thị trấn Đa Phước.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang, lân la trên các tuyến sông để thăm dò.
Khi phát hiện xà lan của chị Thùy.
Không có người trông coi đã đột nhập vào lấy 75 triệu đồng tiền mặt và một điện thoại di động.
Xà lan không có thấy người ai hết.
Lúc nào em mới nhập vô trong phòng có pin xe lan người ta nữa.
Vô trong cái bên sống, em có lấy tiền, tiền nó ba cọc.
Một cột 100.000, một cột 200, một cột 500.
Không chỉ đột nhập vào các phương tiện thủy.
Lấy trộm tài sản.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh An Giang xuất hiện tình trạng.
Lấy trộm các bao thức ăn tại các bè cá của hộ dân.
Những bao thức ăn cho cá có giá trị từ vài trăm ngàn đồng.
Một bao được chất đầy hai bên bè nhưng lại thiếu người trông coi.
Đã vô tình tạo điều kiện cho các đối tượng lấy trộm.
Bữa không tiền.

Lấy 9 bao thức ăn.
Chạy ngang qua đầu cồn Mỹ Hòa Hưng.
Ngang qua xã Nhân Mỹ có mấy cái bè tó hù.
Thấy không có ai, thấy có mấy bao mó bao thức ăn.
Kêu Tấn ghé vô lấy 9 bao ở ngoài thôi.
Thấy mấy bao ngoài rồi đừng có lên bè không.
Công ty Kuka ở khu công nghiệp Đồng Xoài 3, tỉnh Bình Phước.
Có khoảng hơn 3.000 cán bộ công nhân đang làm việc.
Để tạo điều kiện cho công nhân ăn ở làm việc.
Công ty đã xây dựng một khu ký túc xá cho hàng ngàn công nhân.
Ở nội trú.
Sáng ngày 5 tháng 5 năm 2023, bộ phận bảo vệ của công ty.
Nhận tin báo một cặp vợ chồng ở khu ký túc xá bị trộm tài sản.
Tầm 7 giờ 10 á, chuẩn bị đi làm xong rồi chồng mới phát hiện.
Cái cửa tủ, cái khóa tủ á, nó lại sắp rơi á.
Xong rồi chồng mới đi coi, xong rồi mới phát hiện là cái chìa khóa tụi người.
Có bị có người gài á.
Xong rồi chồng mới kêu em đi kiểm tra lại cái tài sản.
Mới phát hiện ra mất tài sản, đi báo bên bảo vệ liền.
Vào cuộc điều tra, các lực lượng đã xác định đối tượng nghi vấn là một công nhân mới vào.
Ở trong ký túc xá, đang chờ nhận việc để đi làm.
Đối tượng nghi vấn được đưa về công an xã Tiến Hưng làm việc.
Hồ sơ xin việc của đối tượng mang tên Trần Văn Tiễn, sinh năm 2000.
Nhưng khi làm việc, đối tượng không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ tùy thân nào.
và khai nhận tên là Lê Quốc Việt, sinh năm 2005.
Tên trong hồ sơ xin việc là tên giả do công ty môi giới nhân sự làm để hợp thức hóa hồ sơ.
Từ lời khai của Lê Quốc Việt, công an xã đã liên hệ với chính quyền địa phương.
Nơi Việt đăng ký thường trú để xác minh.
Kết quả xác định đối tượng là Lê Quốc Việt, sinh năm 2004.
Nơi sinh xã An Chu, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Tất cả số vàng gồm là một cọng dây chuyền, một cái lắc.
4 cái nhẫn, em đã bán hết 3 cái nhẫn.
Còn lại sợi dây chuyền, cái lắc với lại một cái nhẫn.
Cơ quan công an xác định vào sáng ngày 3 tháng 5.
Thời điểm các công nhân đều vào ca làm việc, không có ai ở khu ký túc xá.
Việt khi đó đang chờ vào làm việc phát hiện có một số phòng không có ổ khóa cửa.
Nên lén lút vào phòng của vợ chồng chị Lâm Thị Siêu, cậy cửa tủ.

Sau đó, Việt mang ba chiếc nhẫn đi bán được hơn 34 triệu đồng lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Số vàng còn lại Việt cất bên người.
Cơ quan công an đã thu giữ số vàng Việt chưa kịp bán, gồm một sợi dây chuyền, một cái lắc.
Và một cái nhẫn cùng hơn 30 triệu đồng là số tiền Việt bán vàng trước đó còn lại.
Công an xã Tiến Hưng đã bàn giao tang vật và hồ sơ vụ án cho công an thành phố Đồng Xoài.
Cơ quan công an thành phố Đồng Xoài đã khởi tố bị can với Lê Quốc Việt về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan công an khuyến cáo, bên cạnh vai trò nhiệm vụ của lực lượng công an.
Ngoài việc quần chúng nhân dân nâng cao ý thức trong việc bảo vệ, quản lý tài sản của mình.
Thì đòi hỏi phải có sự chung tay đặc biệt của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của các xã phường.
Cần nâng cao hơn nữa vai trò, trách nhiệm của mình.
Thường xuyên tuần tra phối hợp với các đơn vị tuần tra kiểm soát tại địa bàn của mình.
Để hạn chế thấp nhất tình trạng trộm cắp tài sản xảy ra.
Đặc biệt là tập trung vào các khung giờ.
Từ 23 giờ đêm đến khoảng 4-5 giờ sáng để ngăn ngừa có hiệu quả đối với các đối tượng trộm cắp tài sản này.
Để ngăn chặn có hiệu quả nạn trộm cắp, người dân nên đề cao tinh thần cảnh giác.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần chiến tranh đẩy lùi loại hình tội phạm này.